Đứng trước loại virus có sức hủy diệt khủng khiếp như COVID, các nước châu Á và châu Âu đã gấp rút thắt chặt các hạn chế sau khi một biến thể COVID-19 mới kháng vaccine được phát hiện ở Nam Phi.
Trong đó Singapore và Ấn Độ tuyên bố kiểm soát biên giới và kiểm tra chặt chẽ hơn.
Thông tin từ Cơ quan An ninh Y tế Anh cho hay, biến thể được gọi là B.1.1.529 có một protein đột biến khác hẳn với chủng virus corona ban đầu.
Các nhà khoa học vẫn đang tìm hiểu về biến thể này.
Mặc dù mới được xác định vào đầu tuần, nhưng tin tức về B.1.1.529 đã gây chấn động thị trường tài chính.
Chứng khoán ở châu Á bị sụt giảm mạnh nhất trong 3 tháng qua và giá dầu giảm hơn 3%.
Biến thể cũng đã được phát hiện ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Người nhiễm là một du khách trở về từ Nam Phi, cơ quan an ninh y tế Anh thông tin.
Singapore cũng nhanh chóng hạn chế hành khách đến từ Nam Phi và các nước lân cận.
Italia đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với những người đã đến các quốc gia ở Nam Phi.
Bao gồm cả đất nước Nam Phi trong 14 ngày qua.
Ở Ấn Độ, chính phủ đã yêu cầu các bang kiểm tra và sàng lọc nghiêm ngặt du khách quốc tế.
Đến từ Nam Phi và các quốc gia có nguy cơ khác.
Đài Loan Trung Quốc cho biết du khách đến từ các quốc gia Nam Phi.
Có nguy cơ cao sẽ phải cách ly tại các cơ sở kiểm dịch do chính quyền điều hành trong 14 ngày.
Vậy đứng trước thách thức này, Việt Nam có cửa để có cơ hội sản xuất thuốc điều trị COVID-19 hay không?
Vẫn là điều trăn trở lớn.
Được biết, thuốc kháng virus Monopiravir từ tháng 8 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước sử dụng loại thuốc này.
Cho điều trị f nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F của tp hcm, Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm.
Thêm 5.000 liều thuốc Monupiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monupiravir và thuốc Parklovid.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F của tp hcm, Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm.
Thêm 5.000 liều thuốc Monopiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monopiravir.
Bộ Y tế đã cấp 110.000 liều, gồm 50.000 liều Monupiravir 400 mg Stella Việt Nam.
Và 60.000 liều Monopiravir.
Bộ Y tế mới đây cũng công bố các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát thuốc Monopiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ.
Do Bộ Y tế triển khai tại 22 tỉnh thành phố, cho thấy thuốc có tính an toàn cao.
Dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng.
Rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 5 ngày âm tính hoặc dương.
Với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30, từ 72,1% đến 99.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 14 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị.
CT lớn hơn bằng 30, gần 100%.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, từ 0,02% đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất, phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành.
Ngày 6 tháng 10.
Có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc, thuốc kháng thể virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Hiện nay cả nước đã thích ứng với COVID-19 khi nghị quyết 128 đi vào cuộc sống.
Thế nhưng nhiều địa phương đến nay vẫn tỏ ra thận trọng trong việc cho trẻ quay trở lại trường.
Nhiều ý kiến cho rằng việc mở cửa trường học sớm sẽ tránh nhiều hệ lụy cho trẻ em.
Tiến sĩ Đặng Thị Thanh Huyền, Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Mở rộng Quốc gia.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Việt Nam đã trải qua 2 năm COVID-19, ghi nhận số ca mắc và tử vong cao.
Ở trẻ nhỏ thì tỷ lệ mắc COVID-19 thấp hơn nhiều.
Tiến sĩ Huyền cho rằng việc cho học sinh quay trở lại trường học có nhiều yếu tố cần cân nhắc.
Trước hết, cần xem xét khả năng lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Nghĩa là phải đánh giá nguy cơ dịch bệnh ở từng địa phương.
Thứ hai là tỷ lệ miễn dịch trong cộng đồng.
Tức là tỷ lệ những người được tiêm chủng vaccine COVID-19 ra sao.
Trong đó có cả người lớn và trẻ em.
Khi cho trẻ em quay trở lại trường học, phải cân nhắc nhiều yếu tố.
Chứ không chỉ là vấn đề triển khai tiêm vaccine cho trẻ em.
Ví dụ, một địa phương đang có dịch lưu hành, có khu vực phải áp dụng giãn cách, cách ly.
Thì không thể cho trẻ đi học trở lại, trường học chưa thể mở cửa. Vâng.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.